Nhân kỷ niệm 170 năm ngày ra đời tác phẩm Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản, hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Hôm nay, Học viện Chính trị Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội thảo khoa học Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản, giá trị và sức sống trong sự nghiệp đổi mới ở Việt Nam.
Hội thảo nhằm tiếp tục làm rõ những nguyên lý, quan điểm cơ bản, cốt lõi, nhấn mạnh tuyên ngôn là tác phẩm lý luận bất hủ.
Là cương lĩnh chính trị của toàn bộ phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, khẳng định sức sống trường tồn của tuyên ngôn Đảng Cộng sản trong thời đại ngày nay.
Cũng như trong sự nghiệp đổi mới ở Việt Nam.
Tại hội thảo, các tham luận đã tập trung nhấn mạnh sức sống của bản tuyên ngôn, khẳng định giá trị của tuyên ngôn không chỉ ở những luận điểm.
Nguyên lý lý luận chung mà còn được biểu hiện sinh động trong thực tiễn phong trào cách mạng của giai cấp công nhân.
Ở việc không ngừng bổ sung, phát triển, vận dụng sáng tạo vào hoàn cảnh lịch sử cụ thể.